Hôm nay, thông tin từ Ủy ban nhân dân xã An Bình, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ xô xát trong lúc mượn điếu cày hút thuốc khiến một người bị đánh tử vong.
Vụ việc được xác định xảy ra vào khoảng 16 h ngày 14 tháng 8 tại thôn Chợ Đập, xã An Bình, huyện Lạc Thủy.
Nạn nhân là một thanh niên sinh năm 1998, trú tại thôn Cây Rường, xã An Bình.
Thời điểm trên, khi nạn nhân vào mượn điếu cày tại một quán nước thì đã xảy ra xô xát với nhóm thanh niên đang ngồi uống nước tại đây.
Nạn nhân đã bị một thanh niên sinh năm 1990 cầm điếu cày đập vào người và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Hòa Bình vào cuộc điều tra làm rõ.
Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng ngày hôm nay cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng là Mai Gia Quỳnh, 22 tuổi và Cao Minh Tuấn, 21 tuổi.
Đều trú tại thị trấn Di Linh, huyện Di Linh về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 8 tháng 7, đối tượng Cao Minh Tuấn sau khi mang 4 gói ma túy đá với trọng lượng 14,3 gram.
Ở thành phố Bảo Lộc về thị trấn Di Linh thì bị lực lượng công an bắt giữ ngay trước trường trung học cơ sở Lê Lợi.
Thuộc tổ dân phố 7 thị trấn Di Linh. Đối tượng khai nhận mua ma túy về với mục đích bán kiếm lời.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an khám xét nhanh nhà đối tượng Mai Gia Quỳnh đã thu giữ một gói ma túy đá trọng lượng 1,4 gram.
Qua điều tra xác định số ma túy Quỳnh tàng trữ trong nhà được mua từ đối tượng Cao Minh Tuấn và hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Từ đầu tháng 6 đến cuối tháng 7 năm 2022, trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Tại các nhà trọ, nhà dân trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Vào cuộc điều tra, công an tp Biên Hòa đã nhanh chóng bắt được nhóm đối tượng chuyên thực hiện các vụ trộm cắp tài sản trên.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn.
Cấp 4 đối tượng gồm Vòng Cún Sầu, 38 tuổi, Huỳnh Hữu Thanh, 38 tuổi, Nguyễn Thanh Hùng, 41 tuổi.
Cả ba cùng chú tại tỉnh Đồng Nai và Lâm Huỳnh Tiên Phong, 39 tuổi, quê tại tp Hcm để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng dùng dây kẽm cột chặt các cửa phòng trọ.
Sau đó dùng kìm cộng lực cắt khóa phòng để xe của khu nhà trọ, đột nhập lấy trộm các xe máy và nhiều tài sản có giá trị.
Thời điểm gây án vào ban đêm hoặc dạng sáng nhằm tránh sự chú ý của người dân xung quanh.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Số tài sản cướp được, hai đối tượng đem bán với giá hơn 36 triệu đồng.
Buôn bán khoảng 23.000 lít và trên 2,6 tấn dầu nhớt, mỡ bôi trơn, phụ gia giả nhãn hiệu.
Nguyễn Văn Lý trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc.
Ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam về hành vi buôn bán hàng giả.
Trước đó vào ngày 5 tháng 8, Lý bị bắt quả tang đang chuyển hàng hóa.
nghi vấn là dầu nhất giả vào phòng trọ.
Tiến hành kiểm tra xe tải và 6 phòng trọ Lý thuê của nhà trọ Đắc Lợi và địa điểm hộ kinh doanh của Lý.
Lực lượng chức năng phát hiện và tạm giữ khoảng 23 lít và trên 2,6 tấn dầu nhớt, mỡ bôi trơn.
Phụ ra các nhãn hiệu Castrol, Shell và các loại dầu nhất khác.
Ước tính ban đầu trị giá hàng hóa khoảng 3 tỷ đồng.
Qua đánh giá trực tiếp của cơ quan chuyên môn bảo vệ thương hiệu thì khoảng 6.000 lít sản phẩm dầu nhớt.
Giá nhãn hiệu Castrol thu giữ tại kho của Lý không phải là sản phẩm của công ty Castrol.
Vào sáng nay, hỏa hoạn đã xảy ra tại một tòa homestay cao tầng nằm trên đường Phan Chu Trinh.
Quận Bình Thạnh, tp Hcm, khiến nhiều người mắc kẹt bên trong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hồ Chí Minh đã kịp thời có mặt dập lửa.
Giải cứu và hướng dẫn thoát nạn 10 người bên trong ra ngoài an toàn.
Vào khoảng 8 giờ sáng nay, ngọn lửa bùng lên tại tầng 5 Homestay Asia.
Trên đường Phan Chu Trinh, phường 24, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tp Hồ Chí Minh điều 3 xe chữa cháy.
Với khoảng 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, khống chế kịp thời đám cháy.
Cứu ba người mắc kẹt ở tầng 5 đang cháy và tầng 6 ra ngoài.
Đồng thời hướng dẫn 7 người khác thoát nạn từ các tầng còn lại bằng thang bộ xuống đất an toàn.
Hiện chưa ước tính được thiệt hại cũng như là nguyên nhân của vụ cháy.
thưa quý vị vào sáng nay ngày mười năm tháng tám
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm liên quan tới sai phạm đất đai.
Xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất, Xuất nhập khẩu tỉnh Bình Dương, Tổng công ty 3 tháng 2 và một số đơn vị liên quan.
Tám bị cáo hầu tòa, trong đó ông Nguyễn Văn Minh, cựu chủ tịch Tổng công ty 3 tháng 2.
Bị truy tố cả hai tội danh tham mô tài sản và vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Ông Trần Văn Nam, cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương, bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
tòa án nhân dân tp hà nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm liên quan tới sai phạm đất đai xảy ra tại tổng công ty ba tháng hai
Gồm công ty Tân Thành, công ty Phát triển, công ty Tân Phú.
Cơ quan tố tụng xác định hành vi phạm tội của các bị cáo gây thiệt hại hơn 4.000 tỷ đồng.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối tượng Phạm Hồng Quy, Ngô Hoàng Thọ cùng chú tại tỉnh An Giang.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
đây là hai đối tượng trộm có hành vi chống tội
Có hành vi chống trả khi bị truy bắt khiến cho đồng chí Hồ Tấn Dương.
Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy.
Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp hy sinh.
Trước đó vào ngày 4 tháng 8, nhận được tin báo phát hiện hai đối tượng Phạm Hồng Quy và Ngô Hoàng Thọ.
Trộm tài sản trên xe tải dọc tuyến quốc lộ N 2 B thuộc địa phận xã Bình Thành, huyện Lấp Vò.
Ngay lập tức đại úy Hồ Tấn Dương cùng thượng úy Nguyễn Thanh Danh nhanh chóng dùng mô tô tổ chức truy bắt hai đối tượng.
Đồng thời thông tin nhanh cho công an các địa bàn giáp danh hỗ trợ truy bắt.
Khi bị truy đuổi, đối tượng Quy và Thọ tỏ ra hung hãn, chống trả quyết liệt.
Làm cả hai xe của Quy, Thọ và xe của đại úy Dương, thượng úy Danh bị ngã văng.
Cả hai đối tượng và hai chiến sĩ công an đều bị thương và được đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên do bị thương quá nặng, đại úy Hồ Tấn Dương đã hy sinh trên đường đến bệnh viện.
Ngay trong ngày 4 tháng 8, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm.
Từ đại úy lên thiếu tá đối với chiến sĩ công an Hồ Tấn Dương.
Liên tiếp hai chuyên án ma túy vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lai Châu.
Triệt phá thành công, bắt 5 đối tượng, thu giữ 24 bánh heroin.
Vào sáng ngày 13 tháng 8 tại xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn.
Lực lượng công an phát hiện ba đối tượng có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ công tác tiến hành áp sát kiểm tra, các đối tượng phát hiện đã bỏ chạy.
Giang A Vàng chú tại tỉnh Điện Biên bị bắt quả tăng tại hiện trường.
Cùng 16 bánh nghi là heroin cùng một điện thoại di động.
Tiếp tục truy xét, tổ công tác đã bắt giữ và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Hai đối tượng Giàng A Giàng và Vàng A Chớ, chú tại tỉnh Điện Biên.
Qua khai thác nhanh, các đối tượng đã cùng nhau nhận vận chuyển 16 bánh heroin từ xã Bắc Ma, huyện Mường Tè đến xã Trung.
Trải, huyện Nậm Nhùn để bán. Trước đó vào ngày 11 tháng 8, tại bến phà Pá Ngùa, xã Tà Mít, huyện Tân Uyên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an và Công an huyện Than Uyên, Tân Uyên bắt quả tang hai đối tượng.
Vàng A Sồng và Hờ A Thu, chú tại tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Và thu giữ 8 bánh heroin.
Phạm Năng Đức và Bùi Đình Huy đã cướp 4 chiếc điện thoại đắt tiền của một cửa hàng.
Tại Hải Dương để bán lấy vốn kinh doanh quần áo.
Công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố đối với Phạm Năng Đức.
Trú tại huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng và Bùi Đình Huy, chú tại huyện Ninh Giang.
Tỉnh Hải Dương về tội cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 6 tháng 8, Phạm Năng Đức và Bùi Đình Huy điều khiển xe gắn máy.
Không biển kiểm soát, đeo khẩu trang vào một cửa hàng bán điện thoại tại thôn Hòa Loan.
Xã Nhân Quyền, huyện Bình Giang, hỏi mua 5 chiếc điện thoại di động với tổng giá trị khoảng 50 triệu đồng.
Lợi dụng lúc chủ cửa hàng đang dán kính cường lực cho chiếc điện thoại thứ năm.
Huy đã cầm theo bốn chiếc điện thoại nhảy lên xe máy do Đức điều khiển đã nổ máy sẵn và nhanh chóng tẩu thoát.
Đến ngày 9 tháng 8, Đức và Huy bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Số tài sản cướp được, hai đối tượng đã đem bán với giá hơn 36 triệu đồng.
Thưa quý vị, sau một thời gian tạm lắng thì trong tháng 7 vừa qua.
Việc tái diễn tình trạng cò tiếp thị ở một số cơ sở đặc sản ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đang là vấn đề được người dân và du khách đến Đà Lạt quan tâm.
Nếu tình trạng treo kéo khách, tranh cãi và xô sát nhau không chấm dứt.
Thì hệ lụy sẽ kéo theo là sẽ rất khó lường.
Nhiều dịch vụ du lịch khách của.
Thành phố sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi cảm giác an toàn và hào hứng.
Với Đà Lạt của du khách sẽ bị sụt giảm đi vì những ấn tượng không tốt.
Và phóng viên ANTV đã có phản ánh ngay sau đây.
Một đoạn video ngắn xuất hiện trên mạng xã hội ghi lại hình ảnh cuộc cãi vã.
Giữa một người tự nhận là nhân viên của cửa hàng đặc sản với hướng dẫn viên du lịch.
Với những lời lẽ không hay xảy ra vào ngày gần đây đã thu hút đông đảo sự quan tâm của dư luận.
Ngay sau đó, nhiều người đã lên án gay gắt nạn cò du lịch.
Đã và đang làm xấu đi hình ảnh của du lịch Đà Lạt.
Người Đà Lạt thì cũng dễ thương, dễ mến, thì cũng rất là hiếu khách.
Có những cái trường hợp đó là ngoài ý muốn thì cũng ảnh hưởng đến cảnh quan của Đà Lạt.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân ở Đà Lạt mình.
Nó cũng chẳng hạn như là một con sâu thì làm rầu nồi canh.
Nó cũng ảnh hưởng đến chất lượng của sản phẩm và làm cho du khách là hoang mang.
Theo thống kê, thành phố Đà Lạt.
Hiện có gần 200 cơ sở kinh doanh hàng đặc sản.
Trong đó tập trung phần lớn trên địa bàn phường 8.
Ngoài việc kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi trèo kéo các đối tượng tiếp thị thiếu văn hóa.
Ngành chức năng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Tổ chức ký cam kết chấm dứt tình trạng còn tiếp thị.
Ở các cơ sở hộ gia đình kinh doanh ngành nghề này.
Trước đây thì khi mà em mới thành lập thì em có sử dụng tiếp thị một thời gian ngắn.
Nhưng mà thời gian gần đây.
Thì trong vài năm.
Tới đây thì cửa hàng của em được khách hàng ưu tiên và tín nhiệm rất là nhiều.
Thì là quay trở lại nên là em đã không còn sử dụng như vậy nữa.
Cũng theo ngành chức năng thành phố Đà Lạt.
Bên cạnh một số ít cửa hàng hiện vẫn còn sử dụng lao động đi tiếp thị.
Hiện nay, đa phần các cơ sở, cửa hàng kinh doanh đặc sản đã nói không với cò tiếp thị.
Ở các cơ sở này, ngoài hàng hóa có đăng ký và bán đúng với niêm yết giá.
Thì việc kinh doanh có chỉ dẫn rõ ràng.
Kết hợp với việc chủ động tạo ra một đội ngũ phục vụ.
Chuyên nghiệp, có đủ tầm kết nối cung cầu và đảm bảo cho cơ sở phát triển bền vững.
Trong thời gian dài đã đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân Đà Lạt và du khách.
Cho các cơ sở cam kết là không có hợp đồng mà trích phần trăm lại cho các hướng dẫn viên du lịch.
Từ các cơ sở khác đến.
Từ cái nguồn đó thì mới nảy sinh mâu thuẫn ra là giữa cò tiếp thị tại địa phương.
Và những hướng dẫn viên du lịch từ các địa phương khác đến.
Nó sẽ gây ra cái.
Ảnh hưởng xấu rồi gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Thứ hai là kinh doanh đảm bảo là hàng hóa là phải có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Các đơn vị chức năng thường xuyên kiểm tra là đảm bảo là tất cả các cơ sở này.
Là phải có hồ sơ pháp lý nó đúng, kinh doanh đúng quy định.
Đối với nhiều du khách trong và ngoài nước, thành phố Đà Lạt luôn là điểm đến tuyệt vời.
Tuy nhiên, du khách cần ưu tiên hàng đầu đó là sự an toàn.
Cùng các dịch vụ lịch thiệp tại nơi mà họ đến.
Nếu tình trạng kiếm tiền dựa trên các mánh khóe và sự thiếu tử tế vẫn còn diễn ra.
Sẽ ảnh hưởng tới du lịch Đà Lạt trong tương lai.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Vừa tiến hành bắt giữ đối tượng Võ Văn Minh, 25 tuổi.
Trú tại tổ dân phố 19, thị trấn Di Linh, huyện Di Linh.
Đây là đối tượng đã cưa hạ 14 cây sầu riêng của một hộ dân tại thị trấn Di Linh.
Trước đó vào tối ngày 8 tháng 8, Minh đã dùng kìm cắt dây nguồn điện.
Cắt nguồn điện gắn camera, cắt lưới B40 để vào cưa hạ 14 cây sầu riêng 5 năm tuổi.
Của gia đình chị Võ Thị Kim Chi, trú tại tổ dân phố 19 thị trấn Di Linh, là chị ruột của Minh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ điều tra, công an huyện Di Linh đã xác định Võ Văn Minh là người đã thực hiện hành vi trên.
Tại cơ quan điều tra, Minh khai nhận do có mâu thuẫn gia đình.
Nên đã tiến hành phá hoại tài sản của bà Võ Thị Kim Chi là chị ruột của mình.
Hiện cơ quan điều tra đang củng cố hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Long vừa tiến hành mời người điều khiển phương tiện.
Và quản lý phương tiện vi phạm lên cơ quan làm việc.
Đồng thời buộc chủ phương tiện phải hạ tải và cắt bỏ phần cơi nới trả lại hiện trạng ban đầu của xe.
Ngày 12 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện xe đầu kéo.
Kéo theo semi remote lưu thông trên quốc lộ 53 có dấu hiệu vi phạm.
Nên lực lượng tuần tra yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra xe đầu kéo trên là do Thạch Sona sinh năm 1990.
Chú tại tỉnh Trà Vinh, là nhân viên công ty trách nhiệm hiệu hạn xây dựng VT.
Trực tiếp điều khiển chở đá xây dựng quá tải trọng cho phép.
Và phía sau đuôi sơ mi rơ móc có gắn thêm một lá chắn sắt với chiều dài trên 2 mét, rộng khoảng 0,5 mét.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Long đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với tài xế Thạch Sona với số tiền 4 triệu đồng.
Đối với công ty trách nhiệm hiếu hạn xây dựng VT, xử phạt số tiền là 28 triệu đồng.
Đồng thời buộc phương tiện hạ tải đảm bảo tải trọng cho phép.
Gỡ bỏ lá chắn sắt, trả lại hiện trạng ban đầu của xe.
Liên quan đến việc lắp đặt còi hơi trái phép vi phạm sử dụng trong khu dân cư.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương vào cuộc.
Và xác định được tài xế cùng xe ô tô nói trên.
Tài xế 28 tuổi trú tại xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Qua xác minh được biết anh này mới xin vào làm tài xế cho một hãng taxi.
Trong quá trình chở khách lưu thông trên nhiều tuyến đường.
Anh này đã thường xuyên gặp cảnh ách tắc nên đã lắp thêm còi hơi.
Để ra tín hiệu cho các xe nhường đường nhanh hơn.
Việc làm này đã gây ra sự bức xúc và bất an với nhiều người dân.
Nhất là người tham gia giao thông.
Rất dễ làm giật mình là nguyên nhân gây ra các vụ tai nạn giao thông.
Tại cơ quan công an, tài xế này thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Vụ việc đã được công an thành phố lập biên bản và xử phạt vi phạm hành chính.
Theo quy định của pháp luật. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an.

tại cơ quan công an tài xế này thừa nhận hành vi phạm hành chính theo quy định của pháp luận
tại cơ quan công an tài xế này thừa nhận hành vi phạm hành chính theo quy định của pháp luận
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.